Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 4 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin liên quan tới một số vụ án đang được báo chí và dư luận.
Xã hội quan tâm trong thời gian vừa qua tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2022.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, cơ quan điều tra khẳng định có hành vi.
Lợi dụng chính sách để trục lợi trong vụ án này. Hoạt động của các đối tượng trong cái vụ án nhận hối lộ này thì hoạt động rất là tinh vi, số người tham gia đông, phạm vi rộng cả trong nước và ngoài nước, gồm một số cơ quan ban ngành từ trung ương đến địa phương, xảy ra trong một thời gian dài và đặc biệt xảy

Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí về việc khởi tố, bắt giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Toàn bộ vụ việc. Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố Nguyễn Thị Phương Hằng về cái tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích pháp của các tổ chức cá nhân được quy định tại điều 331 Bộ luật Hình sự.
Đến nay thì Bộ Công an đã chỉ đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh tập trung lực lượng để mà điều tra làm rõ toàn bộ vụ việc và sớm đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Về vụ sai phạm ở công ty Việt Á, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết cơ quan điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố nhiều bị can, hiện đang tiếp tục điều tra, làm rõ.
Chánh văn phòng Bộ Công an nhấn mạnh, thông báo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã nêu khá rõ về vi phạm của các cá nhân, tổ chức. Các vi phạm đó, Bộ Công an đang điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.